Ngày 13 tháng 12, Công an huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành thu gom, xử lý thành công 180 quả đạn pháo được phát hiện trong dãy cà phê của người dân ở xã Krông Nô, huyện Lắk. 180 quả đạn pháo này được phát hiện tại dãy.
các lực lượng chức năng tiến hành thu gom xử lý thành công một trăm tám mươi quả đạn pháo được phát hiện trong dãy cà phê của người dân ở xã crono